Sáng mùng 2 tháng 4, có thêm 135 công dân hoàn thành thời gian cách ly tại Sư đoàn 390, Quân đoàn 1, đóng trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cho đến thời điểm hiện tại, sư đoàn còn có 37 công dân tiếp tục cách ly để theo dõi.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 yêu cầu các công dân khi trở về gia đình tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.